Ngày 6 tháng 1, Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai đã yêu cầu một số sở ngành, UBND các huyện, thành phố.
Kiểm điểm công tác quản lý liên quan đến việc để công ty cổ phần địa ốc Alibaba đầu tư nhận chuyển nhượng đất.
Phân lô bán nền trái phép và lừa đảo khách hàng.
Cụ thể, các huyện, thành phố rà soát các địa bàn có công ty cổ phần địa ốc Alibaba đã đầu tư nhận chuyển nhượng đất.
Và phân lô bán nền trái phép, đánh giá công tác quản lý nhà nước về đất đai.
Kinh doanh bất động sản tại địa phương có công ty cổ phần địa ốc Alibaba đầu tư không đúng quy định của pháp luật.
Và từ đó thì căn cứ tính chất mức độ hành vi vi phạm của các tổ chức cá nhân, đề xuất cấp có thẩm quyền xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Sở Xây dựng tiếp tục ra soát các dự án kinh doanh bất động sản trên địa bàn để có thể kịp thời phát hiện.
Và xử lý nghiêm các vi phạm ngay từ khi mới phát sinh.
Đề ra giải pháp nâng cao hiệu quả công tác quản lý về xây dựng hay là kinh doanh bất động sản.